Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, thống lĩnh các lực lượng vũ trang đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm đại tướng đối với đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương. Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương.
tham dự buổi lễ có đồng chí phạm minh chính ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ quốc phòng đại diện đạo các ban bộ ngành trung ương đại diện đạo các ban bộ ngành trung ương đại diện đạo các ban bộ ngành trung ương
Đối với toàn thể cán bộ chiến sĩ, lực lượng quân đội nhân dân và lực lượng công an nhân dân cũng như đối với đất nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, việc Đảng, Nhà nước phong hàm đại tướng đối với đồng chí Tô Lâm và đồng chí Lương Cường.
Thể hiện sự tin tưởng, quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với lực lượng vũ trang.
Là sự ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp quan trọng của mỗi đồng chí đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển quân đội, công an.
Cũng như trong công cuộc xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Các đồng chí được phong quân hàm hôm nay là những cán bộ sĩ quan ưu tú, được Đảng, Nhà nước, nhân dân tin tưởng.
Trao giữ các cương vị trách nhiệm quan trọng trong lãnh đạo chỉ đạo lực lượng quân đội, công an.
Đã lập được nhiều chiến công thành tích trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế.
Trên tất cả các cương vị công tác, dù bất cứ điều kiện hoàn cảnh nào.
Các đồng chí cũng luôn thể hiện là những cán.
Bộ có bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức trong sáng.
Luôn mang hết tinh thần trách nhiệm, năng lực, hoàn thành xuất sắc chức trách nhiệm vụ được giao.
Thưa các đồng chí, sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong giai đoạn cách mạng hiện nay.
Đang đứng trước tiền đồ hết sức vẻ vang, nhưng cũng phải đối mặt với không ít khó khăn thách thức.
Củng cố quốc phòng, giữ vững an ninh quốc gia.
Ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội là nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên của Đảng, Nhà nước.
Của cả hệ thống chính trị và toàn dân, trong đó quân đội nhân dân và công an nhân dân là lực lượng nòng cốt.
Vì vậy, đòi hỏi lực lượng vũ trang phải luôn luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thực sự đoàn kết thống nhất, luôn nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Không ngừng nâng cao chất lượng tổng hợp.
Và sức mạnh chiến đấu, xứng đáng là lực lượng chính trị, lực lượng chiến đấu trung thành.
Tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân, đặt dưới sự lãnh đạo trực tiếp tuyệt đối về mọi mặt.
Đảng, Nhà nước, nhân dân và lực lượng vũ trang mong muốn và tin tưởng các đồng chí được phong quân hàm đại tướng hôm nay.
Sẽ tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của quân đội nhân dân anh hùng, công an nhân dân anh hùng.
Giữ vững phẩm chất đạo đức cách mạng, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ.
Người làm tướng phải trí, dũng, nhân, tín, liêm, trung để luôn xứng đáng là người chỉ huy tài năng, mẫu mực.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đã tin cậy giao phó.
Thay mặt các đồng chí được thăng cấp bậc hàm phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm trân trọng cảm ơn sự quan tâm đặc biệt của Đảng.
Nhà nước, của nhân dân và đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đối với lực lượng vũ trang nhân dân.
Trân trọng cảm ơn các bộ, ban ngành trung ương, địa phương, đặc biệt là Đảng ủy Công an Trung ương, Quân ủy Trung ương.
Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân đã luôn ủng hộ, giúp đỡ, tạo điều kiện thuận lợi.
Để các đồng chí rèn luyện, phấn đấu, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định sẽ lĩnh hội, quán triệt và thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Coi đây là những định hướng lớn của Đảng, Nhà nước đối với nhiệm vụ tăng cường quốc phòng an ninh.

coi đây là những định hướng lớn của đảng nhà nước đối với nhiệm vụ tăng cường quốc phòng an ninh

Lực lượng vũ trang của các bộ ban ngành và sự đồng tình ủng hộ của nhân dân. Lực lượng Công an nhân dân và quân đội nhân dân nhất định sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Dịp này, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng đồng chí Lương Cường được phong quân hàm đại tướng.
Chúc mối quan hệ phối hợp hiệp đồng chiến đấu chặt chẽ giữa Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân ngày càng hiệu quả.
Hoàn thành mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.